Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin đầu tiên đến từ Vĩnh Long.
Vào khoảng 10 giờ sáng nay ngày 15 tháng 3, tại ấp Phước Hòa, xã Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Đã xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng khiến 5 người chết, 3 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ sáng tại nhà xưởng công ty trách nhiệm hữu hạn Bo Sinh.
Nằm trong khu công nghiệp Hòa Phú, xã Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Một bức tường đang xây dựng bất ngờ đổ sập đè lên những công nhân đang làm việc ở phía dưới.
Sau khi xảy ra sự việc, lực lượng công an, quân đội và lực lượng phòng cháy chữa cháy của tỉnh Vĩnh Long.
Đến hiện trường tìm kiếm nạn nhân. Lãnh đạo Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Long xác nhận có 5 người tử vong và 3 người bị thương.
Hiện lực lượng chức năng đã đưa cháu nghiệp vụ đến hiện trường, tiếp tục tìm kiếm nạn nhân, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo tỉnh ủy, UBND tỉnh Vĩnh Long cùng các sở ngành có liên quan và chính quyền huyện Long Hồ.
Đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo khắc phục sự cố trên.
Trong khi đó tại Bà Rịa Vũng Tàu, sáng sáng nay, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn huyện Xuyên Mộc.
Khiến ba người trong một gia đình tử vong.
Khoảng 3 giờ sáng nay, căn kiosk chuyên sửa chữa đồ điện tử trước cửa nhà số 15 đường Lê Thành Duy, thị trấn Xuyên Mộc, huyện Xuyên Mộc.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bất ngờ phát ra tiếng nổ rồi bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng cứu hỏa đã khẩn trương tới hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên, do kiosk nhỏ lại chứa nhiều đồ điện tử nên lửa cháy rất mạnh.
Sau khi dập lửa, lực lượng cứu hỏa đã phát hiện ba người trong kiosk đã tử vong.
Theo thông tin ban đầu, ba nạn nhân gồm Huỳnh Tấn Dương sinh năm 1973, Huỳnh Thị Kim Ngân sinh năm 2009.
Là con nuôi của anh Dương và một người phụ nữ chưa rõ danh tính.
Tại hiện trường, căn kiosk rộng khoảng 20 m hai chứa đầy đồ điện tử của khách hàng gửi sửa chữa.
Cùng với ba chiếc xe máy đã cháy rụi, ngọn lửa cũng cháy lan sang cả căn nhà số 15 của chủ nhà.
Khiến nội thất ở phòng ngoài tầng dưới của căn nhà hai tầng này cũng bị cháy.
Lực lượng chức năng đã đưa thi thể của ba nạn nhân về trung tâm y tế huyện Xuyên Mộc để khám nghiệm.
Nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Trước đó vào tối qua, tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng.
Khiến hai cháu nhỏ tử vong.
Vụ sạt lở đất xảy ra tại nhà ông Hoàng Văn Việt sinh năm 1951 ở xã Yến Dương, huyện Ba Bể.
Phần đất đồi phía sau nhà ông Việt có độ cao khoảng 10 mét đã bất ngờ đổ sập xuống một phần ngôi nhà.
Nơi hai cháu ngoại của ông Việt đang ngủ, ước tính khối lượng đất đá sạt lở khoảng 300 mét khối.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, chính quyền địa phương và 45 cán bộ chiến sĩ công an huyện Ba Bể.
Và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Kạn.
Đã có mặt tại hiện trường.
Tìm kiếm và cứu hộ. Hai cháu nhỏ được tìm thấy trong đống đổ nát nhưng đã tử vong.
Trước thời điểm vụ sạt lở xảy ra, trên địa bàn không có mưa nhưng có hộ dân liền kề tiến hành san ủi đất.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng và phân công Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Thực hành quyền công tố, kiểm sát, xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí PVEP.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố 3 bị can trong vụ án này gồm Đỗ Văn Khảnh, nguyên Tổng Giám đốc PVEP.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Cổ phần Khoan và Dịch vụ Khoan Dầu khí.
Nguyễn Tuấn Hùng, nguyên trưởng ban tài chính PVEP.
Vũ Thị Ngọc Lan, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVEP.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí PVEP.
Đã giao dịch tiền gửi có kỳ hạn và không kỳ hạn tại Ocean Bank chi nhánh Thăng Long.
Trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2014.
Đỗ Văn Khạnh đã có quyết định phân công Vũ Thị Ngọc Lan ký phê duyệt các tờ trình của Ban Tài chính.
Nguyễn Tuấn Hùng là người trực tiếp đề xuất ký tờ trình hợp đồng tiền gửi.
Theo chủ trương và chỉ đạo của Hà Văn Thắm, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank.
Về việc chi trả lãi ngoài tiền huy động vốn cho khách hàng gửi tiền.
Trên toàn hệ thống Ocean Bank trong thời gian từ năm 2011 đến năm hai nghìn mười bảy.
Với trường hợp Tổng công ty PVEP, Nguyễn Tuấn Hùng đã nhận được số tiền 51,816 tỷ đồng.
Trong đó, Nguyễn Tuấn Hùng đã đưa cho Đỗ Văn Khạnh 4,056 tỷ đồng, Vũ Thị Ngọc Lan là 200 triệu đồng.
Trong vụ án này, Nguyễn Tuấn Hùng còn khai đưa tiền lãi ngoài cho nhiều đối tượng khác.
Nhưng cơ quan điều tra chưa đủ chứng cứ để giải quyết.
Nên đã tách hành vi và tài liệu liên quan đến lời khai của Hùng.
để xử lý tài liệu của hùng
để xử lý sau
Liên quan đến vụ án dùng dao chém người tại quán bia trên địa bàn thị trấn Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 5 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 22 h 30 phút ngày tám tháng 3.
Tại quán bia Tùng Lâm ở tổ 9 thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Bùi Thanh Nam đang chơi bia thì có ba nam.
Giới mặt bịt khẩu trang, mỗi người cầm theo một con dao chạy vào trong quán đuổi chém.
Nam bị thương ở vùng đầu và tay trái, phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngày 13 tháng 3, Nguyễn Việt Phong, Hoàng Xuân Quang và Nguyễn Khánh Linh.
đã đến công an huyện Yên Bình đầu thú về hành vi gây thương tích cho Bùi Thành Nam.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Bình đã triệu tập Trần Văn Huấn và Đậu Hùng Cường để làm việc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi gây thương tích cho Bùi Thành Nam vào tối ngày 8 tháng 3.
Xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân, hai đối tượng đã sử dụng hung khí gây thương tích khiến nạn nhân tử vong.
Ngày hôm nay, Tòa nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Tuyên phạt bị cáo Lê Văn Tấn sinh năm 1999, 17 năm tù.
Đồng phạm của Tấn là Nguyễn Quang Thái, sinh năm 1998, bị tuyên phạt 12 năm tù.
Theo cáo trạng, xuất phát từ mâu thuẫn, thách thức đánh nhau với Lê Quán Trường, sinh năm 1999, trú cùng địa phương.
Vào tối ngày 19 tháng 10 năm 2018, Lê Văn Tấn đã xông vào đánh Trường tại quán internet nhưng được mọi người can ngăn.
Với bản tính côn đồ, Lê Văn Tấn kể lại sự việc với Nguyễn Quang Thái và rủ Thái đi chém Trường.
Đến 19 giờ cùng ngày, biết Trường đang ngồi ở quán cà phê gần nhà, Thái chở Tấn cầm một cây kiếm dài 1 mét xông vào quán chém Trường ba nhát.
Trong đó có một nhát trúng đỉnh đầu.
Gây lún sọ, dập não, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gần 25 tỷ đồng là số tiền vỡ hụi mà những người dân tại xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai phải gánh chịu.
Rất nhiều người dân tham gia chơi hụi từ số tiền mà mình đã tích góp nhiều năm.
Nhưng thật trớ trêu, khi đến kỳ lĩnh tiền thì người đứng cái tuyên bố vỡ hụi.
Sau nhiều năm làm nghề sơ chế và mua bán nông sản.
Vợ chồng chị Trần Thị Nhung ở thôn Phú An 1, xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Cũng dành dụm được hơn 1 tỷ đồng với hy vọng sau này sẽ mở rộng công việc kinh doanh.
Vì số tiền đang nhàn rỗi nên chị Nhung đã nghe theo lời gạ gẫm của Nguyễn Thị Bình.
Là người cùng xã tham gia chơi hụi và cũng là người cầm cái.
Tuy nhiên, sau một thời gian tham gia, đến khi cần tiền đến lấy thì chị Nhung mới biết.
Nguyễn Thị Bình tuyên bố vỡ hụi.
Đến thì chị cứ khóc lóc xong là bảo là.
Bây giờ cho chị trả dần thế nọ kia.
Mà trong khi đấy đến 6 tháng rồi mà chị cũng không chịu trả bọn em ấy ạ.
Gia đình vợ chồng ông Đỗ Văn Lư và Đoàn Thị Ngoan.
Tại thôn Phú Hải 3, xã Phú Nhuận cũng không nằm ngoại lệ.
Số tiền hơn 2 tỷ đồng từ bán đất và tích cóp cả đời.
Để phòng khi đau yếu về già.
Thế nhưng cũng vì chơi hụi mà phút chốc trở nên trắng tay.
Không những vậy, vợ chồng ông bà Lư còn lâm vào cảnh nợ nần chồng chất.
Cô ra cô cũng đòi nhiều lần nhưng chị chỉ trả lời là.
Sau này chị làm ăn rồi chị sẽ trả.
Thì bây giờ cũng không làm gì được chị ấy.
Thì cô chỉ biết là chờ đợi vậy.
Theo công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Cho đến ngày 11 tháng 3, đã có 67 người dân ở xã Phú Nhuận.
Đến tố cáo Nguyễn Thị Bình với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng số tiền mà 67 người chơi là 24,75 tỷ đồng. Lực lượng.
Công an thì đã tiến hành các biện pháp là thu thập tài liệu.
Thế rồi là gọi hỏi những người có liên quan.
Đến để coi xác minh, để thu thập thông tin.
Để liên quan đến những cái việc mà coi như là góp tiền vào chơi hụi vào Bình.
Chúng tôi đã tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Không cứ địa bàn xã Phú Nhuận.
Và cũng khuyến cáo bà con của các địa bàn khác.
Là cũng không lên tham gia vào các cái đường dây.
Liên quan đến cái việc chơi hụi.
để tránh những việc không được chơi hủy

Được biết, 67 người chơi hụi.
Khai báo số tiền lên đến gần 25 tỷ đồng.
Mới là số liệu ban đầu.
Mà cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng tiếp nhận.
Theo thông tin mà phóng viên nhận được.
Con số trong vụ vỡ hụi lần này.
Có thể còn cao hơn rất nhiều.
Vì số người khai báo chưa dừng lại.
Con số 67.
Điều đáng nói, đa số người chơi hụi ở Phú Nhuận.
Chủ yếu là nông dân, tiểu thương.
Và có cả những người là viên chức.
Số tiền mà họ bỏ ra chơi.
Từ vài chục triệu đến.
Tỷ đồng, trong đó có những người tích góp.
Có người thì kinh doanh.
Nhưng cũng có cả những người.
Vay từ họ hàng hoặc vay ngân hàng.
Đây là một bài học đắt giá.
Cho việc huy động vốn theo hình thức chơi hụi.
Một tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại xã Thạnh Phú, huyện Châu Thành.
vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tiền Giang.
Và công an huyện Châu Thành bắt quả tang.
Lực lượng công an đã tạm giữ 11 đối tượng.
Cùng nhiều tăng vật.
Gồm 11 con gà, 40 cuộn băng keo.
Cân điện tử, 4 cặp cửa.
Hơn 75 triệu đồng.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được chuyển giao cho công an huyện Châu Thành.
Lập hồ sơ điều tra xử lý.
Theo thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang thụ lý điều tra vụ án.
Buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ.
Qua biên giới xảy ra tại xã Cao Lâu.
huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Theo quyết định khởi tố vụ án.
Vào ngày 24 tháng 12 năm 2018.
Quá trình điều tra đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với Trịnh Đức Thọ.
Sinh năm 1971.
Về tội buôn lậu.
Do không xác định được bị can đang ở đâu.
Nên ngày bảy tháng 3 năm 2019.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định truy nã bị can.
Theo quy định của pháp luật.
Truy nã đối với Trịnh Đức Thọ.
Giới tính nam.
Sinh ngày 16 tháng 2 năm 1971.
Quốc tịch Việt Nam.
Dân tộc Kinh, tôn giáo không.
Nghề nghiệp, giám đốc công ty cổ phần Dược Lạng Sơn.
Quê quán huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Nơi cư trú, phường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Họ tên bố Trịnh Xuân Trường.
Họ tên mẹ Phạm Thị Oanh.
Đặc điểm nhận dạng.
Chiều cao 1m70, màu da vàng.
Tóc đen, sống mũi thẳng, sái tai trúc.
Mắt bình thường. Tội danh bị khởi tố.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt.
Và giải ngay người đang bị truy nã.
Đến cơ quan công an, viện kiểm sát.
Hoặc ubnd nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã.
Phải báo ngay cho phòng 14.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế.
Buôn lậu Bộ Công an.
Địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
điện thoại chín trăm mười năm sáu trăm sáu mươi sáu sáu trăm sáu mươi chín
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh.
Sẽ chuyển đến quý vị những thông tin.
Truy nã tội phạm do văn phòng cơ quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Vũ Thị Cài.
Sinh năm 1959.
Hộ khẩu thường trú tại xã Yên Nhân, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Có sẹo chấm cách.
trên sau mép trái
và đối tượng phạm thị cài
Trên sau mép trái.
Đối tượng Phạm Thị Hương.
Sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nam Thắng, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Có sẹo chấm cách 1,2 cm.
Dưới sau đầu mắt phải.
Còn về tội mua bán đánh cháo.
Hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Mai Thị Dung.
Sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nga Thành, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Có sẹo chấm cách 1 cm.
trên trước đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tại khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Và ngày mai trời vẫn tiếp tục có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng.
Đêm và sáng trở lạnh.
sao đến ngày mười bảy và ngày mười tám
Có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong cơn dông thì người dân cần đề phòng.
Khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với nền nhiệt độ ngày đêm.
Là từ 17 đến 27 độ.
Khu Tây Bắc nhiệt độ cao hơn khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Trong 2 ngày tới.
Tiết trời có phần khô ráo hơn.
Do nằm ở trong không khí lạnh khô có cường độ ổn định.
Nên mưa sẽ giảm xuống ở diện vài nơi.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 24 đến 27 độ.
Sang đến những ngày đầu tuần tới.
Thì nhiệt độ cũng có sự biến động không quá mạnh.
Mặc dù có xuất hiện của hình thế gây mưa.
Do hội tụ gió trên mực khí quyển 5.000 m.
Đến với khu vực Trung Bộ.
Trong ngày hôm nay.
Do tác động của không khí lạnh.
Nên mưa rào rải rác cũng xuất hiện.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Sang đến ngày mai thì mưa sẽ thu hẹp dần.
Cả về diện và lượng.
Chỉ còn rơi rớt tại một số tỉnh thành.
Thuộc phía nam khu vực.
Về tình hình nhiệt độ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 23 đến 27 độ cho ngày mai.
Sau đó từ ngày 17.
Nên nhiệt độ sẽ nhích thêm khoảng từ 1 cho đến 2 độ mỗi ngày.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ít chịu ảnh hưởng của hệ thống không khí lạnh phía Bắc.
Nên những ngày tới khu vực này phổ biến ít mưa.
Có chăng là chỉ lác đác có mưa nhỏ.
Ở tại các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam.
Còn ban ngày chủ đạo vẫn là nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi trên mức 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết trong những ngày tới.
Chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Về đêm, nhiệt độ hạ xuống chỉ còn đạt ở mức.
Là 18 đến 21 độ, trời lạnh.
Khu vực Nam Bộ.
Trong thời đoạn 3 ngày sắp tới.
Vẫn chưa có dấu hiệu xuất hiện của hình thế gây mưa.
Nên tại đây thời tiết ổn định.
Phổ biến là không mưa, ngày nắng.
Với nền nhiệt độ là 32 đến 35 độ.
Đặc biệt, độ ẩm ban trưa.
Chỉ từ mức là 45 đến 50%.
Khá là khô.
Nên người dân cần đề phòng.
Khả năng xảy ra chập cháy ở các thiết bị điện.
Hay khả năng xảy ra cháy rừng khi đốt rơm rạ cỏ khô.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.
Mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Xin kính chào tạm biệt.